Trong những năm qua, được sự quan tâm của các cán bộ đoàn, vai trò của đoàn viên thanh niên ngày càng được phát huy.
Đặc biệt là sự ra đời của các mô hình phát triển kinh tế hộ gia đình không chỉ tạo việc làm ổn định cho nhiều thanh niên trên địa bàn huyện Vị Xuyên cũng như là tỉnh Hà Giang.
Mà còn góp phần giảm nghèo bền vững, đóng góp cho sự phát triển kinh tế của địa phương.
Đây là mô hình kinh tế tổng hợp của anh Hoàng Duy Tùng, xã Trung Thành, huyện Vị Xuyên.
Hiện tại trang trại kinh tế của anh có trên 600 cành cam và nhiều loại cây ăn quả khác đã đến tuổi thu hoạch.
Trên 1.000 bầu nấm và trên 5.000 m hai diện tích mặt nước ao cá cùng nhiều cây trồng vật nuôi khác cho thu nhập ổn định hàng năm.
Nấm thì như gia đình tôi thì cũng không thể tiêu thụ được hết, chỉ là đem đi nhập cho các quán bán rau, bán các quán lẩu, các nhà hàng.
Còn về cam thì.
Gia đình tôi cũng đem đi bán đổ.
Một số thì người ta vào tận vườn cắt. Các lớp tập huấn của huyện đoàn với các lớp khuyến nông của xã.
Thì cũng đi học là cũng trao đổi kinh nghiệm.
Với mục tiêu nâng cao nhận thức cho thanh niên và toàn xã hội về định hướng nghề nghiệp, lập nghiệp và khởi sự kinh doanh.
Tạo đột phá về nâng cao chất lượng tư vấn hướng nghiệp và dịch vụ việc làm cho thanh niên, phát huy hiệu quả nguồn lao động thanh niên, đáp ứng yêu cầu thời hội nhập.
Hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp.
Lãnh đạo tỉnh Hà Giang đã yêu cầu các cấp các ngành tăng cường công tác truyền thông, tổ chức các hoạt động tuyên truyền.
Cổ vũ thanh niên tham gia xung kích phát triển kinh tế, xây dựng và phát triển các hình thức liên kết hợp tác, tổ chức các hoạt động hỗ trợ thanh niên, nhân rộng các mô hình hiệu quả.
Bây giờ thì đối với huyện đoàn Vị Xuyên thì các mô hình thanh niên khởi nghiệp là phát triển rất chi là nhiều.
Và ở đây thì có lẽ là trong năm này thì đã được.
Nhóm thanh niên khởi nghiệp là mang tính chất ổn định.
Còn đối với mô hình tổ đội nhóm của thanh niên làm kinh tế đến hiện tại là cũng hơn 100 mô hình.
Trong đó thì chỉ có 17 mô hình là gần như là phát triển mang tính chất là bền vững.
Bên cạnh những thành quả bước đầu thì vẫn còn những khó khăn về nguồn vốn.
Đây cũng là tình trạng chung của nhiều bạn trẻ muốn khởi nghiệp.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt của các cấp, các ngành, thanh niên Hà Giang đang đứng trước nhiều cơ hội lớn.
Để khởi nghiệp và hội nhập, góp phần phát triển kinh tế gia đình cũng như của tỉnh.